Trong ngày 25 tháng 7, tại đền tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tỉnh đoàn Hải Dương đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Chí Linh.
Long trọng tổ chức lễ dâng hương, thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Buổi lễ là hoạt động nhằm tri ân, tôn kính và tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đối với quê hương.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo tỉnh cùng các tầng lớp nhân dân trong tỉnh đã đặt hoa, dâng hương tại đền tưởng niệm.
Nhà bia ghi danh các anh hùng liệt sĩ để bày tỏ lòng thành kính tri ân, tưởng nhớ đến các anh hùng liệt sĩ.